Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới khu vực Bắc Biển Đông, các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông và gió mạnh.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay áp thấp nhiệt đới trên khu vực Vịnh Bắc Bộ đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Tuy nhiên, khối áp thấp nhiệt đới ở khu vực Bắc Biển Đông tiếp tục hoạt động mạnh và có khả năng thành bão.
Do đó khu vực Bắc Bộ ngày hôm nay tiếp tục có mưa rào và gió giật mạnh, Trung Bộ cũng có mưa rào và dông vài nơi.